Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ trưa nay ngày 18 tháng 6 có 121 ca mắc mới.
Trong đó 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Đồng Tháp 1 ca và Thái Nguyên 1 ca.
119 ca ghi nhận trong nước tại tp hcm 59 ca, Bắc Giang 36 ca, Bình Dương 12 ca.
Bắc Ninh 10 ca, Hòa Bình 1 ca và Lào Cai 1 ca. Trong đó 110 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc khu đã được phong tỏa. Hiện có 24 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Ở trong nước. Và trong chiều ngày hôm nay, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch.
Covid-19 thông báo về ca tử vong số 62, 71 tuổi, có địa chỉ tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Bệnh nhân tử vong trên bệnh lý nền nặng. Trong khi đó tại Nghệ An, sau khi phát hiện một nhân viên.
Dương tính với SARS-CoV-2, vào sáng ngày hôm nay, tỉnh Nghệ An đã quyết định phong tỏa bệnh viện.
Tâm thần Nghệ An, giám đốc bệnh viện này cũng đã cho dừng các hoạt động khám bệnh.
Tiếp nhận bệnh nhân mới, hơn 100 người gồm cả bệnh nhân và nhân viên y tế được cách ly.
Lấy mẫu xét nghiệm. Theo điều tra nhanh, người này không có lịch sử dịch tễ, mặc dù nhà ở phường Hà.
Huy Tập, thành phố Vinh nhưng không nằm trong vùng phong tỏa. Ba người trong một gia đình trú tại đường.
Đốc Thiết, phường Hưng Bình, thành phố Vinh là F1 của bệnh nhân này lập tức được cách ly và lấy mẫu xét.
Nghiệm cũng dương tính với SARS-CoV-2.